Với mức độ ô nhiễm rất cao mà không qua hệ thống xử lý, hàm lượng các chất ô nhiễm theo các chỉ số COD, BOD5 hay tổng số vi khuẩn coliform trong nước thải làng nghề đều vượt tiêu chuẩn cho phép hàng chục lần, cá biệt có nơi lên đến hàng nghìn lần.
Hà Nội là địa phương có số làng nghề đông nhất cả nước với 1.350 làng nghề và làng có nghề. Tổng doanh thu hàng năm của các làng nghề đạt khoảng 22.000 tỷ đồng.
Thế nhưng qua thực hiện đề án bảo vệ môi trường làng nghề trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã khảo sát, lấy mẫu và phân tích môi trường tại 65 làng nghề.
Kết quả cho thấy 60 trên 65 làng nghề ô nhiễm môi trường, trong đó có 40 làng nghề ô nhiễm môi trường nước nghiêm trọng.
Đã có nhiều đề án được thực hiện với mục tiêu xử lý nước thải làng nghề ở Hà Nội. Thế nhưng sự chuyển biến thì mới chỉ dừng lại ở phạm vi rất nhỏ.
Và cũng như chu kỳ hàng năm, cứ càng gần đến ngày lễ Tết, nhu cầu hàng hóa tăng cao thì hiện trạng ô nhiễm nước thải tại các làng nghề lại càng gia tăng.
Đến bao giờ xử lý nước thải làng nghề mới không còn là vấn đề khó khi mà vẫn đang tồn tại rất nhiều những nguyên nhân gây nên ô nhiễm nước thải tại làng nghề hiện nay?
Tuy nhiên, nhà máy xử lý nước thải Cầu Ngà mới chỉ đủ khả năng xử lý cho ba làng nghề.
Vì thế, hiệu quả từ mô hình này mới chỉ như một điểm sáng hiếm hoi giữa hàng trăm điểm đen ô nhiễm về nước thải.
Vì vậy, xây dựng thêm các nhà máy xử lý nước thải được coi là giải pháp cấp bách.
Thế nhưng chớ chiều thay, nhiều dự án dù đã thoát khỏi bản vẽ, thế nhưng vẫn còn đắp chiếu.
Công trình xử lý nước thải tại cụm công nghiệp Tân Triều, huyện Thanh Trì đã hoàn thành từ năm 2008.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 2,4 tỷ đồng.
Nhưng cho đến nay, công trình đã xuống cấp, rỉ sét, cỏ hoang mọc um tùm mà chưa một lần được sử dụng.
Được biết, sau khi hoàn thành công trình được bàn giao cho xã Tân Triều.
Và sau đó, xã bàn giao đơn vị quản lý trạm xử lý là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển xây dựng vận hành.
Tại thời điểm bàn giao, các doanh nghiệp về cụm khu công nghiệp này rất ít, không đủ công suất để vận hành.
Cho đến nay, trạm được rất nhiều đoàn đến kiểm tra, nhưng đến thời điểm này thì vẫn bỏ không.
Sở Tài nguyên Môi trường là đơn vị mà sẽ là đầu mối để đôn đốc, và trong đó là Sở Xây dựng. Thì hai sở đấy là hai sở chính liên quan đến cái việc mà đề xuất cái liên quan đến việc xây dựng cũng như hay là cải tạo nâng cấp ở đối với cái trạm xử lý nước thải của thành phố nói chung. Trong đó có cái làng nghề Tân Triều, bởi vì là cái làng nghề Tân Triều này thì lại nằm trong các cái làng nghề mà hiện nay là đang nằm trong cái đề án.
Cần phải đầu tư xây dựng cải tạo.
Không chỉ có trạm xử lý nước thải này mà tại Hà Nội, nhiều dự án vẫn đang nằm chờ.
Trong khi nước thải tại các làng nghề thì vẫn đổ ra môi trường, gây ô nhiễm mỗi ngày.
Để khắc phục tình trạng xả thải trực tiếp ra môi trường thông qua hệ thống cống, mương nước tại các làng nghề.
Một giải pháp được đưa ra là xây.
Dựng các cụm làng nghề tập trung. Việc xây dựng này giúp thu gom nước thải về một mối trước khi có các biện pháp xử lý hiệu quả.
Theo quy hoạch, đến năm 2030, Hà Nội dự kiến có 159 cụm công nghiệp, trong đó có 82 cụm công nghiệp làng nghề.
Tính đến tháng 6 năm 2020, Hà Nội đã triển dựng được 70 cụm công nghiệp, nhưng trong số đó chỉ có 15 cụm công nghiệp làng nghề đang hoạt động.
Cụm công nghiệp Ngọc Hồi đi vào hoạt động từ năm 2008 và hiện có 34 doanh nghiệp đang vận hành.
Tại đây đã có.
Trạm xử lý nước thải tập trung nhằm bảo vệ môi trường. 34 đơn vị là xả ra ngoài hệ thống dẫn nước thải trên hạ tầng về trạm xử lý nước thải tập trung của cụm.
Trước khi thải ra môi trường.
Và trước khi thải ra môi trường thì là hàng năm cứ mỗi một quý là được kiểm định chất lượng nước đầu ra, một năm là 4 lần, mỗi quý một lần trước khi thải ra môi trường. Và thải môi trường là được sự đồng ý và có giấy phép của Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội cấp phép xả thải.
Việc hoạt động trong các cụm công nghiệp giúp giải quyết vấn đề về quỹ đất sản xuất cũng như tập trung nguồn thải về một mối.
Thế nhưng đồng nghĩa với đó là khoản tiền đầu tư cho cơ sở hạ tầng không hề nhỏ.
Vì vậy, những cụm công nghiệp có doanh nghiệp hoạt động vẫn còn ít, thậm chí nhiều cụm công nghiệp cũng còn bỏ không.
Hiện nay thì trên địa bàn huyện Thanh Trì có hai cụm công nghiệp làng nghề được xây dựng tập trung.
Đấy là cụm công nghiệp Ngọc Hồi và cụm công nghiệp làng nghề Tân Triều.
Thì đáp ứng cơ bản đáp ứng được cho các hộ sản xuất với quy mô lớn và sản xuất thường xuyên tập trung.
Còn lại những cái hộ gia đình nhỏ lẻ thì vẫn sản xuất theo mùa vụ, thì vẫn sản xuất trong khu dân cư.
Về việc này thì Ủy ban huyện cũng đề nghị các cấp các ngành nên quan tâm để có cái nghiên cứu phân loại cái rác thải làng nghề theo tính chất đặc trưng.
Và chúng ta đặt hàng những cái đề tài khoa học công nghệ để chúng ta xử lý rác thải trực tiếp ngay từ trong hộ gia đình.
Mới đây, thành phố Hà Nội đã hoàn thiện 23 hồ sơ cụm công nghiệp làng nghề để bàn giao cho chủ đầu tư.
So với các cụm công nghiệp làng nghề trước đây, 23 dự án này được xây dựng trên cơ sở đồng bộ và không được chuyển hộ gia đình ra sinh sống.
Tập trung ưu tiên cho phát triển nghề truyền thống của làng nghề cổ truyền.
Thu hút nghệ nhân tay nghề cao, ưu tiên phát triển công nghệ sạch, công nghệ cao và xây dựng đồng bộ hệ thống nước thải. Các làng nghề tự phát cho nên cái việc quy hoạch của chúng ta, thực ra tôi nói ví dụ Hà Nội là đã có chủ trương nghị quyết rất nhiều của thành phố và các cuộc các thành phố công thương các thứ họ vào rất là tốt. Nhưng mà nó thực tế ở chỗ là nhiều cái chưa giải quyết được. Cho nên phần lớn.
Các làng nghề hiện nay chưa được thoải mái, mặc dù thành phố đã quy hoạch thành cụm công nghiệp làng nghề. Thì nếu ta giải quyết được cái đó thì nó sản xuất sẽ tăng lên và đưa cái thiết bị máy móc hiện đại vào nhanh hơn.
Việc đưa máy móc hiện đại vào sản xuất không chỉ nâng cao năng suất mà còn góp phần trong việc tận dụng nguồn nguyên liệu, hạn chế xả thải ra môi trường.
Hà Nội đã nhìn ra nguyên nhân và đưa được ra các giải pháp để xử lý vấn đề.
Thế nhưng câu chuyện về khó khăn trong xử lý nước thải cũng là thực trạng chung của cả nước chứ không chỉ riêng thành phố Hà Nội.
Vì vậy, để các giải pháp hạn chế nước thải.
Chất thải thực sự đi vào hoạt động và bảo vệ được môi trường thì đòi hỏi sự kiên quyết và đồng lòng của các bộ ngành và chính quyền.
Đến khi đó thì mới bảo đảm phát triển làng nghề được theo hướng bền vững.
Trong xu thế kinh tế tuần hoàn thì mọi ngành hàng sản xuất kinh tế đều cần có sự dịch chuyển theo hướng xanh hóa.
Với những mô hình sản xuất còn mang tính thủ công tại nhiều làng nghề hiện nay.
Thì bên cạnh sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Thì ý thức của các hộ dân.
Làm nghề cũng rất quan trọng trong việc giảm thiểu ô nhiễm môi trường nói chung và ô nhiễm nước thải nói riêng.
Cải tiến quy trình, giảm thiểu các tác nhân gây ô nhiễm.
Chính là hoạt động mà mỗi hộ sản xuất đều có thể tự nghiên cứu và ứng dụng vì môi trường xung quanh.
Thưa quý vị, để làm được 1 kg giấy thì người ta cần 100 lít nước.
Để làm được 1 tấn bột gỗ thì người ta cần 2 tấn gỗ nguyên chất.
Và để tạo thành một ấn phẩm như là báo, tạp chí hay là các tờ rơi quảng cáo.
Thì phải cần đến rất nhiều mực in, hóa chất và năng lượng.
Thế nhưng đời sống của những tờ báo hay tạp chí lại thường kết thúc khá chóng vánh.
Trong khi chúng ta có thể tận dụng chúng để tái chế thành rất nhiều vật dụng ý nghĩa.
Xuất phát từ điều này thì một bạn trẻ đã tái chế giấy báo theo một cách rất riêng.
Cách tái chế đó là gì? Hãy cùng chúng tôi khám phá trong chuyên mục Sống xanh ngay sau đây.
Hàng chục năm nay, những tờ báo đã gắn bó với bà Hồ Thị Dung, giúp bà có thêm nhiều thông tin trong cuộc sống.
Dù thời đại công nghệ và ở đâu thì những tờ báo vẫn theo bà mỗi ngày.
Nhưng báo và tạp chí chỉ có giá trị cung cấp thông tin mà bà không biết phải làm gì sau khi đã đọc xong.
Trước đây mà ở nhà riêng này thì đọc báo xong tôi thì cũng rất là hay đọc báo, các loại báo.
Báo giấy, báo điện tử, nói chung là thì đọc xong thì trước đây ở nhà riêng thì tôi hay tập hợp lại từng chồng rồi bán, đồng nát đi qua thì bán.
thế nhưng ngày từ ngày lên chung cư ở đây thì đọc xong thì thường dường là tập hợp lại bỏ thùng rác để bỏ vứt đi

Thế nhưng kể từ khi bà Dung biết rằng cô hàng xóm Nguyễn Thị Kim Hồng có ý tưởng tái chế những tờ báo cũ.
Thì số báo cũ đã được bà Dung tích lại và mang xuống cho cô Kim Hồng.
Từ đây, những tờ báo đã bắt đầu một hành trình tái sinh mới đầy màu sắc.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, không thể đến trường để dạy cho các em nhỏ.
Chỉ với số báo thừa có trong nhà, cùng với kinh nghiệm dạy trẻ làm tranh xe rán.
Cô Kim Hồng đã tái chế những tờ báo thành những bức tranh nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Những xúc cảm chỉ có được khi xuất phát từ tình yêu thương và trải nghiệm.

Yêu môi trường, bảo vệ môi trường thì lý thuyết là không bao giờ đủ.
Mà cần có những trải nghiệm thực tế và được đúc rút từ chính những người làm giáo dục.
Có một lần khi mình làm một bức tranh gọi là bằng nắp chai.
Cho trẻ để thực hiện cái đấu giá trong chương trình đấu giá ở trường.
Thì mình mới phát hiện ra là hóa ra có nguyên cả một cái ngành công nghệ, công nghiệp.
Một ngành công nghiệp cho ngành mầm non sản xuất ra nắp chai mới.
Để người ta đi làm những cái sản phẩm tái chế.
Vì vậy cho nên mình muốn dạy cho trẻ.
Làm bất kỳ một cái hoạt động gì cũng phải là ý nghĩa nhất có thể.
Nên khi làm tranh hầu như là mình không bỏ bất kỳ một cái miếng giấy nào ở trong đó hết.
Ví dụ như phần chữ thì mình sẽ xẻ riêng ra để làm nền cho tranh.
Phần họa tiết thì mình sẽ xẻ riêng ra họa tiết, mình phân loại ra này.
Họa tiết da báo này, họa tiết caro, họa tiết chấm bi.
Rồi những cái màu sắc thì mình lại có những cái rổ nhỏ.
Kể cả một cái miếng màu li ti rơi ra mình cũng cất vào trong đó.
Do chưa từng học qua trường lớp về nghệ thuật.
Nên trong thời gian đầu làm tranh.
Cô Kim Hồng không tránh khỏi những lúc bị hỏng.
Nhưng thay vì vứt bỏ.
Những chi tiết của bức tranh lại được cô tận dụng ở những bức tranh khác.
Kể cả chữ trong báo cũng được tận dụng lại để làm nền cho các bức tranh.
Dù có lúc việc làm tranh tốn rất nhiều thời gian.
Cũng không thể gọn gàng.
Nhưng việc tái chế này lại được gia đình cô rất ủng hộ.
Và mọi người cũng hiểu hơn về vấn đề bảo vệ môi trường.
Tôi thấy là ngoài cái cũng có cái giá trị của nó.
Vì ngoài cái vấn đề.

Môi trường. Bởi vì trong cái rác ta được có quan niệm là rác này sẽ phân hủy hết.
Bởi vì trong đó có mực in này.
Các cái thứ Pháp.
Theo tôi nghĩ như thế, cho nên không phải là không ảnh hưởng.
Nhưng mà thực tế thì lượng cũng nhỏ.
Nhưng mà nơi này nó tạo thành một cái bức tranh nghệ thuật.
Mà trong cái bức tranh đó nó cũng giáo dục về môi trường.
Thế mới cái hay.
Tôi thấy cái hay là hay ở chỗ đó.
Nó nhân đôi nhân ba đó.
Tôi gửi gắm rất là nhiều ý tưởng vào bức tranh Hy vọng.
Bởi vì muốn nói lên cái nỗi niềm của mình.
Không chỉ về môi trường này, tự nhiên.
Mà cả cái tấm lòng của mình dành cho những người dân miền Trung nữa.
Khởi điểm cái ý tưởng của bức tranh đấy.
Đó là khi tôi xin được một số báo và tạp chí.
Trong đấy hình ảnh động vật hầu hết là đang.
Thứ nhất là giãy giụa vì môi sinh bị xâm lấn.
Như là loài rùa biển.
Hoặc là những cái loài động vật mà bị bắt rồi nhồi bông.
Con người bắt giết rồi nhồi bông.
Rồi trong đấy có cả những loài động vật là đang.
Bị đưa vào sở thú.
Để làm những cái thú vui cho con người.
Thì trong quá trình đấy tôi đã cố gắng.
Chọn những cái hình ảnh mà tôi cảm thấy là.
Nhiều xúc cảm nhất để đưa vào bức tranh của mình.
Nghệ thuật chỉ có giá trị khi nó phản ánh cuộc sống.
Và giúp cho cuộc sống tốt đẹp hơn.
Bức tranh hy vọng đã được cô Kim Hồng đấu giá thành công.
Toàn bộ số tiền từ việc bán tranh.
Sẽ được quyên góp cho một tổ chức xây nhà chống lũ.
Cho người dân miền Trung.
Mang hy vọng về một cuộc sống ổn định.
Trước tác động của biến đổi khí hậu.
Có lẽ không ai nghĩ rằng những tờ báo cũ.
Lại được cô giáo Kim Hồng tái chế.
Thành những bức tranh đầy ý nghĩa đến như vậy.
Và tái chế thực sự đã khiến cho cuộc sống.
Và môi trường trở nên tốt đẹp hơn nhiều.
Hãy tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi.
Trong các hoạt động sống xanh.
Và đừng quên theo dõi chương trình.
Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.